Ủy ban pháp luật của Quốc hội họp phiên toàn thể thẩm tra về dự án luật cư trú sửa đổi.
Một trong những vấn đề được nhiều đại biểu cho ý kiến là việc thay đổi phương thức quản lý cư trú từ thủ công.
Bằng sổ giấy sang hiện đại bằng mã số định danh cá nhân được cập nhật thông tin trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu về cư trú.
Qua thảo luận, đa số đại biểu đồng tình với việc này.
Phương thức này sẽ giúp không chỉ đơn giản hóa thủ tục, giấy tờ, tạo thuận lợi và tiết kiệm chi phí hành chính cho công dân.
Mà còn góp phần bảo đảm quản lý dân cư chặt chẽ, thực chất, hiệu quả hơn.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng muốn thực hiện được việc này cần sự quyết tâm rất lớn của chính phủ và địa phương.
Bởi hiện tại mới có khoảng 18 triệu công dân được cấp mã số định danh.
Bên cạnh đó, nền tảng công nghệ để vận hành phương thức quản lý cư trú mới phải được xây dựng đồng bộ.
Đưa vào vận hành và bảo đảm kết nối cập nhật, chia sẻ, khai thác thông tin thông suốt giữa các cơ quan đăng ký, quản lý cư trú từ trung ương tới cơ sở.
Một số đại biểu đề nghị ban soạn thảo đánh giá rõ hơn tác động của việc thực hiện thủ tục hành chính này.
Và giải pháp thay thế khi không còn sổ hộ khẩu để không gây xáo trộn, ảnh hưởng đến quyền lợi ích hợp pháp của công dân.
Ngoài ra cần phải làm rõ nguồn lực thực hiện việc này lấy từ đâu.
Tại buổi làm việc, nhiều đại biểu cũng cho ý kiến về việc bỏ điều kiện đăng ký thường trú vào thành phố trực thuộc Trung ương.
Một số ý kiến băn khoăn vì cho rằng quy định này có thể sẽ gây ảnh hưởng lớn đến tình hình an ninh trật tự và điều kiện sinh sống của người dân.